Công an thị xã Hòa Thành cho biết vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Trọng Nhân.
Chú thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an thị xã Hòa Thành phát hiện Nhân đang điều khiển.
Xe ô tô vận chuyển thuốc lá lậu, tăng vật thu giữ gồm 3.000 bao thuốc lá ngoại.
Thuộc nhiều nhãn hiệu. Nhân khai nhận mua số thuốc lá trên của một người đàn ông.
Không rõ lai lịch tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh để bán lại kiếm lời.
Hiện công an thị xã Hòa Thành đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Trọng Nhân.
Để xử lý theo quy định.